Chào và cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm để đón xem chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi. Và xin chúc quý vị sẽ có một ngày mới thật nhiều niềm vui và thành công trong công việc. Chiều qua, Bộ Công an đã ra công điện gửi thủ trưởng các đơn vị thuộc Bộ, Giám đốc Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, ngăn chặn việc.
Đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép, người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam trái phép. Nội dung công điện nêu rõ, từ ngày 1 tháng 5 năm 2020 đến nay, thực hiện mệnh lệnh chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, ngăn chặn việc đưa người Việt Nam ra nước ngoài trái phép, lực lượng công an trên cả nước đã triển khai đồng bộ lực lượng, phương tiện, biện pháp và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Trong đó đã nắm chắc tình hình, phát hiện, phối hợp đưa hàng nghìn người nhập cảnh, kể cả nhập cảnh trái phép vào các khu vực cách ly, phòng chống dịch bệnh COVID-19, tổ chức điều tra, khởi tố hàng chục vụ, hàng chục bị can về hành vi tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép, tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép, tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Điển hình, Công an tỉnh Nghệ An đã điều tra làm rõ 13 vụ 16 đối tượng, khởi tố 6 vụ 9 bị can về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Riêng trong tháng 7 đã phát hiện và khởi tố 5 vụ, 30 bị can về hành vi tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện khởi tố 2 vụ 9 đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện, điều tra, khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
công an tp đà nẵng đã phát hiện điều tra khởi tố ba bị can về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh việt nam trái phép

Các cục nghiệp vụ tăng cường nắm tình hình, kịp thời trao đổi với công an các đơn vị địa phương phát hiện, ngăn chặn, xử lý từ sớm, từ xa.
Các hành vi nhằm đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép và người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh cử các tổ công tác trực tiếp phối hợp, hướng dẫn công an các địa phương nắm chắc tình hình.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng, tăng cường kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ, nghiêm ngặt các cửa khẩu, đường mòn lối mở trên tuyến biên giới.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép, hướng dẫn công an các địa phương tăng cường quản lý lưu trú của người nước ngoài trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện, đề xuất xử lý theo đúng quy định của pháp luật và quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19 đối với các trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép lưu trú tại địa phương.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Cục An ninh điều tra trong phạm vi chức năng nhiệm vụ thẩm quyền, phối hợp hướng dẫn công an các đơn vị địa phương điều tra làm rõ các đường dây đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Kịp thời truy cứu trách nhiệm hình sự theo đúng quy định của pháp luật đối với các cá nhân tổ chức liên quan, phối hợp với Viện Kiểm sát, tòa án cung cấp.
Đưa các vụ án thực hiện thủ tục rút gọn theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự để kịp thời truy tố, xét xử nghiêm minh trước pháp luật nhằm răn đe vi phạm. 5.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì, hướng dẫn công an các đơn vị địa phương tăng cường nắm tình hình trên không gian mạng, khẩn trương xác minh làm rõ, xử lý kịp thời, nghiêm minh, đúng quy định của pháp luật.
sáu cục an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công an các đơn vị địa phương tăng cường nắm tình hình trên không gian mạng khẩn trương xác minh làm rõ xử lý kịp thời nghiêm minh đúng quy định của pháp luật
bảy cục an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công nghệ cao chủ trì hướng dẫn công
Tập trung nắm hộ, nắm người, giải quyết tình hình an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Tổ chức tốt công tác phối hợp lực lượng tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng chống xuất nhập cảnh trái phép kết hợp với thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Trang bị đầy đủ vũ khí, công cụ hỗ trợ, phương tiện và có phương án bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Và cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ, kể cả phương án y tế.
Nhằm phòng ngừa các trường hợp chống người thi hành công vụ trong quá trình thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Tiếp tục hợp tác quốc tế, trao đổi thông tin với công an địa phương các nước bạn trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, bảo đảm an ninh trật tự trên tuyến biên giới, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an.
Các phòng nghiệp vụ của công an thành phố và công an quận Đống Đa đang khẩn trương điều tra truy bắt các đối tượng gây ra vụ cướp hơn 900 triệu đồng.
Tại ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh, số 27 Huỳnh Thúc Kháng, Hà Nội.
Vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 7, hai đối tượng nam giới đi bộ từ đường Nguyên Hồng vào ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh.
Bất ngờ một đối tượng cầm súng ngắn dạng tự chế đi vào phía trong các quầy giao dịch, hướng đầu súng lên trần nhà bắn một phát đạn.
Rồi đi vào từng quầy giao dịch lấy tiền.
Sau khi cướp được tiền, hai đối tượng đi bộ ra ngoài cửa ngân hàng, tiếp tục dùng súng đe dọa người dân cướp chiếc xe máy rồi tẩu thoát.
Theo hình ảnh camera ghi lại được, hai đối tượng đều là nam giới, cao khoảng từ 1m65 đến 1m75.
Một người rong rỏng mà áo chống nắng dài tay màu ghi kẻ caro, quần dài sáng màu, đeo găng tay màu trắng, khẩu trang vải màu trắng.
Đội mũ bảo hiểm kiểu lưỡi chai màu trắng, đi giày tối màu, đế trắng, đeo hai túi vai chéo.
Đối tượng thứ hai dáng người gầy, mặc áo chống nắng dài tay màu ghi, quần dài vải tối màu, đeo găng tay màu trắng, khẩu trang vải màu trắng.
Đội mũ bảo hiểm kiểu lưỡi chai tối màu và đi giày kiểu thể thao, cả hai đều nói giọng miền Bắc.
Có trong các số báo ra sáng nay cùng với sự đồng hành của biên tập viên Thu Hương. Xin mời chị Thu Hương ạ. Vâng, xin được cảm ơn chị Minh Hương. Thưa quý vị, công tác giải phóng mặt bằng cao tốc Bắc Nam đang đi vào giai đoạn nước rút, tuy nhiên thì vẫn còn nhiều nút thắt chưa được tháo gỡ.
Phản ánh về vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay có bài viết.
Giải phóng mặt bằng cao tốc Bắc Nam vẫn còn tình trạng sôi đỗ.
Ông Phan Quang Hiển, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Xây dựng và Chất lượng Công trình Giao thông, Bộ Giao thông Vận tải nhận định.
Phần việc còn lại của công tác giải phóng mặt bằng cao tốc Bắc Nam phía Đông chỉ còn lại khoảng 19.
Tuy nhiên lại toàn là việc khó, tập trung vào những hạng mục phức tạp như xây dựng các khu tái định cư, di rời các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Theo chuyên gia kinh tế Ngô Chí Long thì những điểm nghẽn trong công tác giải phóng mặt bằng của dự án này là dễ hiểu.
Bởi cả nước vừa trải qua một thời gian tương đối dài thực hiện giãn cách xã hội để phòng, khiến cho nhiều dự án bị ngưng trệ.
Ngoài ra, chi phí giải phóng mặt bằng tại một số địa phương bị đội lên cao hơn so với ban đầu cũng là tác nhân kéo chậm tiến độ giải phóng mặt bằng.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 sắp được tổ chức với sự tham gia của hơn 900.000 thí sinh.
Trước tình hình Việt Nam vừa ghi nhận thêm những ca mắc COVID-19 mới từ cộng đồng.
Thì các địa phương đang gấp rút chuẩn bị phương án với mục tiêu bảo vệ tốt nhất sức khỏe của thí sinh và cán bộ tham gia tổ chức kỳ thi.
Tại Đà Nẵng, Sở Giáo dục và Đào tạo đã chỉ đạo yêu cầu các trường có đặt điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Phải bảo đảm đầy đủ thiết bị.
Đo thân nhiệt, khẩu trang, dung dịch sát khuẩn.
Ngoài ra, Đà Nẵng cũng bố trí mỗi điểm thi ít nhất 2 phòng dự phòng dành cho học sinh có kết quả đo thân nhiệt cao.
Đối với các phòng thi bình thường thì thí sinh sẽ được sắp xếp ngồi cách nhau 1,5 m.
Liên quan đến việc thí sinh không được đeo khẩu trang và phải xuất trình thẻ dự thi khi vào phòng thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng đang kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo có quy định đặc thù cho cụm thi ở trong vùng dịch.
Nhưng thí sinh dự thi vẫn buộc phải tháo khẩu trang để giám thị đối chiếu trước khi vào phòng thi.
Trong những ngày tới, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ phối hợp với Bộ Y tế có phương án cụ thể để kịp thời xử lý các tình huống.
Bảo đảm an toàn và quyền lợi cho học sinh.
Phải tới khi chiếc xe ô tô chở 40 cựu học sinh gặp nạn làm 15 người chết, 25 người bị thương tại Quảng Bình xảy ra.
Thì người ta mới phát hiện ra là tài xế chỉ có bằng lái xe B2.
Liên quan đến vấn đề này, báo Đại Đoàn Kết có bài viết Mất bò.
Mới lo làm chuồng.
Theo điều tra bước đầu của cơ quan chức năng, thì tài xế gây ra vụ tai nạn giao thông thảm khốc nói trên đã lái xe khách 45 chỗ được một thời gian dài mà không bị phát hiện.
Câu hỏi được đặt ra là khi tuyển tài xế nói trên thì doanh nghiệp sở hữu phương tiện có biết là anh ta chỉ có bằng lái xe loại B2 hay không?
Ngoài ra, trách nhiệm của các cơ quan chức năng ở đâu trong vụ việc này?
Tác giả bài viết cho rằng mỗi cá nhân, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp cần tự soi lại mình xem đã làm gì.
Để ngăn chặn tiến trình dẫn đến các vụ tai.
Nạn giao thông thảm khốc, đừng để sau mỗi vụ tai nạn giao thông thì mới phân tích mổ xẻ nguyên nhân.
Hay xử lý trách nhiệm lái xe, chủ phương tiện, như vậy chẳng khác gì mất bò mới lo làm chuồng.
Dù đã lên phương án phòng trường hợp COVID-19 tái lây nhiễm, nhưng diễn biến những ngày qua quá nhanh.
Nằm ngoài sự chuẩn bị của nhiều doanh nghiệp du lịch.
Trao đổi với báo Tuổi Trẻ, nhiều công ty du lịch lữ hành đang tập trung nguồn lực nhân sự làm đến đêm.
Để thương lượng với những nhà cung cấp dịch vụ.
Như hàng không, điểm đến khách sạn, bảo đảm quyền lợi khách hàng trong việc hủy đổi tuyến.
Theo các công ty du lịch, với diễn biến hiện nay, ngành du lịch lo là sẽ phải đối mặt với khó khăn thêm một lần nữa.
Vì hết giữa tháng 8 thì cũng qua mùa cao điểm, du lịch có thể sẽ phải hoạt động cầm chừng cho đến hết tháng 12.
Hiện tất cả các văn bản chỉ đạo của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng như của Tổng cục Du lịch.
Đối với các địa phương, doanh nghiệp du lịch liên quan đến phòng chống dịch COVID-19 vẫn còn nguyên hiệu lực thi hành.
Thời gian qua, mặc dù các lực lượng chức năng trên địa bàn của tỉnh Vĩnh Long đã chủ động trong việc đấu tranh.
Chống buôn lậu, kinh doanh, buôn bán hàng giả, hàng gian, nhưng tình trạng này vẫn còn diễn ra.
Các đối tượng dùng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi để tuồn hàng, tẩu tán hàng hóa.
Thậm chí là chống trả lực lượng chức năng khi đang làm nhiệm vụ.
Đây là toàn bộ số hàng cấm trên 12.500 bao thuốc lá ngoại mà đối tượng mang đi tiêu thụ.
Đã bị đội quản lý thị trường số 4.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Long bắt giữ cùng phương tiện ô tô 7 chỗ vào rạng sáng ngày 25 tháng 6 vừa qua.
Điều đáng nói là đối tượng này rất manh động, chống trả lực lượng chức năng rồi sau đó bỏ trốn.
Có những trường hợp thì các đối tượng hiện nay.
Thì các đối tượng mà đặc biệt là các đối tượng mua bán hàng cấm đó.
Thì họ rất là manh động.
Vừa qua thì đội cơ động chúng tôi cũng đã phát hiện theo dõi.
Và chúng tôi đã phối hợp với cơ quan công an để kiểm tra các đối tượng này.
Thì qua kiểm tra cái phương tiện vận chuyển.
Thì vận chuyển là 12.500 cái gói thuốc lá lậu.
Thì quá trình kiểm tra thì họ dùng phương tiện họ va chạm với phương tiện của mình.
Sau đó trong cái quá trình mà kiểm tra xử lý, kiểm tra thì lợi dụng lúc đêm tối.
Thì họ trốn, bỏ trốn, họ bỏ phương tiện.
Không chỉ vận chuyển hàng cấm, nhiều người còn lợi dụng tình hình biến động thị trường.
Hoặc nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao nên kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Điển hình vào ngày 8 tháng 7, đội quản lý thị trường số 1 của quản lý thị trường tỉnh Vĩnh Long.
Phát hiện hộ kinh doanh tại phường 2 thành phố Vĩnh Long đang bày bán giày dép các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra tại nhà kho, đoàn kiểm tra còn phát hiện trên 3.500 đôi giày dép được cất giữ tại đây.
Chủ hộ kinh doanh không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, chứng từ chứng minh.
Nguồn gốc số hàng nói trên, đồng thời viện dẫn nhiều lý do.
Được tháng mấy em bán ngoài vỉa hè, tối em đi chạy chợ, giờ em lấy chợ Tân Bình.
Chợ Tân Bình, chợ lớn. Thì em mới ra bán nhỏ lẻ cho em chưa gành.
Và hôm nay mình có đầy đủ hóa đơn chứng từ chứng minh cái hàng hóa này không? Dạ.
Để em hỏi công ty xuất hóa đơn cho em.
Từ đầu năm đến nay, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Long đã tiến hành kiểm tra gần
Vụ, phát hiện 174 vụ vi phạm, xử phạt số tiền trên 1,7 tỷ đồng.
Do hiện nay thì cái việc mà kinh doanh sử dụng công nghệ số rồi là ứng dụng thương.
Mại điện tử thì cái hành vi vi phạm rất là tinh vi và thường là họ xé lẻ ra những cái hàng hóa.
Nên khi mình kiểm soát thì cũng gặp khó nhiều cái vấn đề, gặp khó trong quá trình mình kiểm tra để.
Mình xử lý.
Chúng tôi cũng chỉ đạo cho các cái đội là tăng cường cái công tác phối kết hợp để rà soát các cái.
Đối tượng sử dụng các trang mạng xã hội để mà kinh doanh qua mạng để mà kịp thời phát hiện trên.
Địa bàn để phát hiện những cái đối tượng mua bán hàng hóa không có hóa đơn chứng từ, hàng kém.
Chất lượng, hàng ghi nhãn hàng hóa không đúng quy định để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với quyết tâm đẩy lùi tình trạng buôn bán hàng nhập lậu, gian lận thương mại, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Long tăng cường công tác quản lý địa bàn, đẩy mạnh tuyên truyền cho các tổ chức cá nhân kinh doanh hiểu được việc kinh doanh hàng hóa đúng quy định pháp luật, tiếp tục phối hợp với Ban chỉ đạo 389 và Sở Công Thương tỉnh tăng cường công tác kiểm tra, hậu kiểm tra, kiên quyết xử lý các hành vi gian lận thương mại nhằm ổn định thị trường hàng hóa, đảm bảo lợi ích cho người tiêu dùng.
Vào chiều ngày 27 tháng 7 tại Công an thành phố Cần Thơ, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Tại buổi lễ được sự ủy
Tin tưởng bổ nhiệm giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ. Các đồng chí tân Phó Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ hứa sẽ khẩn trương tiếp nhận nhiệm vụ mới, cùng với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an thành phố Cần Thơ triển khai thành công Đại hội đại biểu Công an thành phố nhiệm kỳ năm 2020-2025. Thưa quý vị, vừa qua tỉnh Bạc
Đã tổ chức lễ khởi công dự án đầu tư xây dựng nhà máy điện gió Hòa Bình 1 giai đoạn 2.
Và dự án nhà máy điện gió Hòa Bình 2 có tổng công suất là 100 MW.
Với tổng số vốn đầu tư hơn 5.200 tỷ đồng.
Dự án nhà máy điện gió Hòa Bình 1 giai đoạn 2 được sử dụng chung hạ tầng.
Với dự án nhà máy điện gió Hòa Bình 1 giai đoạn 1 nhằm tiết kiệm quỹ đất.
Nâng cao hiệu quả sử dụng đất, giảm thiểu ảnh hưởng đến môi trường.
Dự án này được xây dựng trong khu vực biển thuộc địa phận xã Vĩnh Hậu A.
Và xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình, có diện tích khoảng hơn 930 hectare.
Riêng dự án nhà máy điện gió Hòa Bình 2 có hệ thống tua bin gió được xây dựng.
Trong khu vực biển thuộc địa phận xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình.
Có diện tích khu vực biển hơn 1.100 hectare.
Hai dự án này dự kiến sẽ hoàn thành đưa vào vận hành trước tháng 11 năm 2021.
Khi đi vào hoạt động mỗi năm, hai nhà máy sản xuất ra sản lượng khoảng 400 triệu kW.
Với mức doanh thu dự kiến đạt trên 800 tỷ đồng mỗi năm.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu cam kết sẽ hỗ trợ tối đa.
Và tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để dự án nhà máy điện gió Hòa Bình 1 giai đoạn 2.
Và dự án nhà máy điện gió Hòa Bình 2 triển khai đúng tiến độ và đưa vào hoạt động.
Thưa quý vị, câu chuyện là cho lúa ăn trứng gà và uống sữa tươi của một lão nông ở An Giang.
Đã gây xôn xao dư luận trong thời gian qua.
Sau khi thử nghiệm thành công ở vụ lúa đông xuân.
Thì ông Lão ngụ tại xã Phú Xuân, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã tiếp tục áp dụng phương pháp này cho vụ lúa hè thu.
Không có gì khác thường so với những cánh đồng lúa khác nếu chỉ nhìn bằng mắt thường.
Thế nhưng đây lại là những bông lúa được nuôi lớn bằng cách bón trứng gà và sữa tươi.
Thay cho phân thuốc hóa học thông thường.
Được anh Viện trưởng Viện Khoa học Nông nghiệp miền Nam.
Hướng dẫn cho mình là sử dụng phân.
Lăn vôi địa long với xịt là sữa và trứng gà.
Còn đây là cách pha trứng gà với sữa.
Theo ông Dương Xuân Quả, cách làm này được dựa trên mong muốn sản xuất sạch.
Bản thân ông có đủ điều kiện để tiếp cận với thị trường.
Bán được gạo của mình ra với giá cao.
Tôi đem về tôi sấy rồi tôi xay ra thành phẩm gạo là tôi bán lẻ.
Ở ngoài thị trường là giá 35.000 một ký lô gạo.
Tôi quan hệ từ Nam ra Bắc rất là nhiều tỉnh.
Cho nên là cũng có nhiều mối.
Vấn đề để mà tiêu thụ cái lượng gạo sạch của mình.
Ông Quả cho biết trước khi cấy lúa, cánh đồng sẽ được bón lót phân vôi địa long.
Có chứa lân và magie.
Cùng với đó là 30 trứng gà và 30 bịch sữa tươi cho mỗi hectare.
Công thức này có thể gia giảm tùy theo độ dinh dưỡng có sẵn có trong đất.
Theo các chuyên gia, canh tác lúa theo kiểu bón sữa tươi và trứng gà.
Của ông Quả bước đầu có thể khẳng định là có hiệu quả.
Trứng gà và một cái lớp địa long nó là phân bón lá.
Nó hấp thụ qua cái khẩu này giúp cái lá đài vươn lên thẳng lên, đứng lên.
Đó, để hấp thu năng lượng mặt trời nhiều hơn.
Mặt khác nữa và cung cấp một số dinh dưỡng trực tiếp qua khí khổng luôn.
Cung cấp cho qua lá, qua trái luôn, trực tiếp.
Để nó tự đề kháng sâu bệnh.
Kết thúc thu hoạch cánh đồng lúa của ông Quả vụ hè thu.
Đạt năng suất gần 7 tấn mỗi hectare.
Chi phí ước tính cả vụ là 19 triệu đồng mỗi hectare.
Tất cả đều bình thường so với lúa thông thường.
Mấu chốt còn lại là sản phẩm gạo làm ra từ lúa này có chất lượng tốt.
Không sử dụng phân hóa học và bán được với giá cao.
Chương trình tiếp tục với các tin tức giao thông.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Làm 15 người thiệt mạng tại xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vụ tai nạn lật xe ô tô khách loại 45 chỗ do Hoàng Trung Toán.
Trú tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Khi đi qua tại km 21 735 đường Hồ Chí Minh, nhánh Tây.
Thuộc địa phận xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
đã làm cho 15 người thiệt mạng và 21 người bị thương.
Sau khi vào cuộc điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Bước đầu lực lượng công an tỉnh Quảng Bình xác định.
Có dấu hiệu tội phạm vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo quy định tại điều hai trăm.
Bộ luật hình sự. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục.
Củng cố tài liệu chứng cứ làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn để khởi tố bị can.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe ô tô và xe máy đã khiến cho hai mẹ con tử vong.
Vừa xảy ra trước số nhà 297 đường Phạm Văn Đồng.
Phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô do tài xế Trần Văn Đức.
Điều khiển lưu thông trên đường Phạm Văn Đồng.
Theo hướng thành phố Buôn Ma Thuột đi thành phố Nha Trang.
Khi xe chạy đến địa điểm trên đã tông mạnh vào phía sau xe máy.
Do chị Nguyễn Thị Thanh Hằng điều khiển.
Chở theo mẹ là bà Trương Thị Thanh Thảo.
Cú tông mạnh đã khiến cho hai mẹ con bà Thảo ngã văng xuống đường.
Do vết thương quá nặng, cả hai nạn nhân đã tử vong.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa phát đi thông tin.
Từ 6 giờ sáng hôm nay ngày 28 tháng 7.
Cấm tuyệt đối các phương tiện lưu thông qua cầu Thăng Long Hà Nội để sửa chữa.
Về phương án phân luồng, tổ chức bảo đảm giao thông.
Phục vụ thi công dự án sửa chữa mặt cầu Thăng Long.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết đã yêu cầu các sở giao thông vận tải.
Và Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam thông báo cho các tổ chức cá nhân doanh nghiệp vận tải.
Các bến xe khách trên địa bàn tỉnh thành phố về thời gian.
Và lộ trình phân luồng tổ chức bảo đảm giao thông.
Phục vụ thi công dự án sửa chữa mặt cầu Thăng Long.
Để có kế hoạch điều chỉnh thời gian luồng tuyến lưu thông vận chuyển hành khách.
Và hàng hóa cho phù hợp. Thời gian thực hiện sửa chữa là 150 ngày.
Thưa quý vị, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phối hợp với huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Vừa tổ chức lễ thắp nến tri ân cho các anh hùng liệt sĩ.
Tại nghĩa trang liệt sĩ Tông Khao, xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Bày tỏ lòng thành kính, tưởng nhớ và biết ơn sâu sắc công lao to lớn.
Của các anh hùng liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng, các thương binh bệnh binh.
Thân nhân liệt sĩ, gia đình có công với cách mạng.
Nhân dịp này, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tặng 10 suất quà.
Cho các gia đình chính sách, thương binh, bệnh binh và 10 suất học bổng.
Cho các cháu là con em thương binh, bệnh binh trong và ngoài lực lượng công an.
Trên địa bàn huyện Điện Biên, trị giá mỗi xuất quà 500.000 đồng.
Quý vị thân mến, những hình ảnh về nhóm thiện nguyện Hạc Giấy.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.